Còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, hiện các hộ sản xuất các mặt hàng nông sản phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết đang tất bật chuẩn bị cung cho thị trường, ghi nhận tại tỉnh Hải Dương.
Đã 20 năm nay, tại xã Thanh Khê, huyện Thanh Hà, người dân chuyên trồng chuối phục vụ Tết. Toàn xã có khoảng 400 hộ canh tác trên diện tích gần 100 hecta, mang về thu nhập trung bình cho mỗi hộ gia đình từ 60 đến 70 triệu đồng một năm. Thời điểm này đã nhiều thương lái đến đặt mua.
Nhà tôi được hai mẫu nhưng mà thu thì từ đến Tết là được 400 buồng. Thế là thu hoạch thì bán giá là 350 buồng. Thế là còn đâu là chăm bón thì là dòng thì từ tháng 2, dòng chăm bón từ tháng 3, tháng 4 cho đến Tết.
Các hộ gần như là sống về chuối trong những năm vừa qua và phát triển kinh tế hộ gia đình là từ cây vải.

1 hectare trong nhà màng, cơ sở sản xuất gần 20 loại rau củ với sản lượng trung bình mỗi tháng từ 8 đến 10 tấn. Hiện cơ sở đang cung ứng cho các thị trường Hải Dương, Hà Nội và Hải Phòng.
Cái quy trình sản xuất rau củ quả hướng hữu cơ, tức là sử dụng hoàn toàn phân hữu cơ và các thuốc thảo mộc, thuốc sinh học, nên là các loại rau củ quả là đảm bảo chất lượng an toàn.
Với sự chuẩn bị tích cực của các cơ sở sản xuất và các hộ nông dân, nguồn cung các mặt hàng nông sản phục vụ thị trường Tết được dự báo là khá dồi dào, đáp ứng được cho nhu cầu của người tiêu dùng.